Ngày 24 tháng 7, đoàn công tác số 4 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Trưởng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Bắc Kạn để triển khai kế hoạch kiểm tra.
Giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Đồng chí Uông Trung Lưu ghi nhận những kết quả của tỉnh Bắc Kạn trong công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đồng thời nhấn mạnh, thông qua kiểm tra giám sát để nắm tình hình, đánh giá vai trò lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Và kết quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng, trọng tâm là thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế, nhất là những vụ việc vụ án nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Bởi thời gian qua, tình hình tham nhũng lãng phí trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Công tác phát hiện và xử lý tham nhũng chưa đáp ứng được sự kỳ vọng của nhân dân.
Một số cấp ủy Đảng chưa quan tâm đến công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đoàn kiểm tra giám sát sẽ làm việc tại tỉnh Bắc Kạn từ ngày 25 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8.
Chia làm nhiều nhóm, kiểm tra giám sát tại các đơn vị chịu sự giám sát để tổng hợp báo cáo về ban chỉ đạo.
Chiều cùng ngày, đoàn đã đi thăm và tặng quà các gia đình chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.